Theo Cục Phát thanh, Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Hai nhà cung cấp dịch vụ xuyên biên giới Google và Apple đã gỡ bỏ trò chơi điện tử có tên.
Chuyến du lịch vòng quanh thế giới của bé gấu trúc cho trẻ em khỏi kho ứng dụng Google Play và App Store.
Lý do game này gắn bản đồ có đường lưỡi bò vi phạm pháp luật Việt Nam.
Trước đó, tựa game này đã có đến hơn 1 triệu lượt tải trên Google Play.
Cục cũng cho biết đang tiếp tục rà soát thống kê các game vi phạm cung cấp xuyên biên giới vào Việt Nam.
Để ngăn chặn gỡ bỏ khỏi thị trường Việt Nam.